Thưa quý vị, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 3 tháng 5, Cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng phát hiện và bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu tại địa bàn phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng phát hiện ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 66A 06732 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Ô tô 7 chỗ do Võ Tấn Tài, trú tại tỉnh Long An điều khiển. Qua kiểm tra phát hiện trên phương tiện có chở nhiều bọc đen, bên trong có chứa 12.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu, trong đó có 6.000 bao nhãn hiệu Z, 4.000 bao nhãn hiệu Hero và 2.000 bao nhãn hiệu Scott.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Sóc Trăng thụ lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, đơn vị đã phát hiện khối lượng lớn gỗ không rõ nguồn gốc.
Cùng với hai xe ô tô vận chuyển trái phép trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Dạng sáng ngày 3 tháng 5, Công an huyện Sơn Tây tuần tra tại thôn Ra Nhua, xã Sơn Tân, huyện Sơn Tây, phát hiện một xe ô tô biển số 77B 01159 không có người điều khiển.
Phần ghế sau xe có dấu hiệu cải tạo tháo rỡ. Bên trong xe ô tô, lực lượng chức năng phát hiện có 12 phách gỗ rổi gần 1 mét khối.
Trước đó, công an xã Sơn Long, huyện Sơn Tây tuần tra và phát hiện ở thôn Tà Vay.
Xã Sơn Long có một xe ô tô 16 chỗ ngồi, trên xe chở 20 phách gỗ rổi với tổng khối lượng gỗ là hơn 1 mét khối.
Tiếp đó thì công an xã Sơn Long phát hiện tại khu vực dãy của người dân thuộc thôn Tà Vay có 7 phách gỗ rổi.
Các vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.
Trong thời gian vừa qua thì hàng trăm quán karaoke trên địa bàn tỉnh Bình Định bị dừng hoạt động vì không đáp ứng được yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Định thì toàn tỉnh hiện chỉ có 102 trên 329 cơ sở karaoke hoạt động nhờ đáp ứng được đầy đủ các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó thì tại huyện Tuy Phước có 9 trên 35 cơ sở hoạt động, con số này ở thị xã An Nhơn là 15 trên 55, huyện Phù Cát là 4 trên 34.
Đáng chú ý là tại thành phố Quy Nhơn, hiện chỉ có 3 trên 46 cơ sở hoạt động.
Các cơ sở tạm dừng hoạt động chủ yếu liên quan đến quy định đường lối thoát nạn không đảm bảo, sử dụng vật liệu trang trí nội thất, vật liệu cách âm trên tường, lối thoát nạn trong phòng hát là loại dễ cháy, không trang bị hệ thống báo cháy tự động hoặc có nhưng không đảm bảo, lắp đặt và sử dụng hệ thống thiết bị điện không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhận được nhiều đơn phản ánh từ người dân về việc bị một số fanpage Facebook giả mạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam để lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân qua mạng xã hội.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cụ thể, vào ngày 19 tháng 4 năm 2023, do có nhu cầu gộp sổ bảo hiểm xã hội, nạn nhân đã lên mạng tìm kiếm dịch vụ làm hồ sơ nhanh.
Sau đó, nạn nhân vào fanpage Facebook có tên Giải đáp thắc mắc bảo hiểm xã hội để hỏi.
Fanpage Facebook này hướng dẫn liên hệ với nhân viên tư vấn qua Zalo có tên Nguyễn Linh.
Qua trao đổi, sau khi yêu cầu nạn nhân cung cấp mã số sổ bảo hiểm xã hội và thời gian đóng bảo hiểm xã hội của bản thân.
Đối tượng đã hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền phí nộp hồ sơ vào số tài khoản ngân hàng chỉ định hai lần.
Với số tiền lần lượt là 500.000 đồng và 900.000 đồng để hoàn tất quá trình gộp sổ, qua đó chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, vào tháng 2 năm 2023, một nạn nhân trú tại tỉnh Hải Dương cũng đã bị lừa hơn 100 triệu đồng.
Công an thành phố Hải Dương cũng đã tiếp nhận sự việc và đang tiến hành điều tra. Hiện nay có nhiều cái đối tượng giả danh cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo người dân nhằm chiếm đoạt tiền. Thì thủ đoạn chủ yếu là lợi dụng cái người dân, người lao động không rành về thủ tục.
Muốn giải quyết thủ tục nhanh mà không cần phải liên hệ cơ quan bảo hiểm xã hội thì những cái đối tượng này yêu cầu người dân chuyển tiền.
Để giúp hỗ trợ làm nhanh các thủ tục hồ sơ, rồi sau đó chiếm đoạt tiền của người dân.
Thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội, lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều.
Và có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Có xu hướng đan xen, kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Theo các luật sư, với tội danh lừa đảo, giả danh các cơ quan nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản bất hợp pháp.
Các đối tượng sẽ phải đối mặt với hàng loạt tội danh, cao nhất có thể là chung thân.
Đối với những cái hành vi mà giả mạo cơ quan nhà nước, tiêu biểu ở đây là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để lừa đảo người dân và trục lợi bất hợp pháp từ những hành vi đó.
Đối với cái tội danh này thì tùy vào tính chất và mức độ, với cái mức phạt nhẹ nhất.
Là ở khoản 1 là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Và đối với cái mức phạt cao nhất của cái tội danh này là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc là chung thân.
Trước tình trạng trên, Cơ quan Bảo hiểm xã hội kiến nghị người dân, người lao động.
Cần nâng cao cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo nêu trên.
Qua đó khuyến cáo người lao động, người dân, các đơn vị tổ chức lưu ý các kênh cung cấp thông tin.
Hỗ trợ tư vấn chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Không nên tìm hiểu thông tin tại các fanpage.
Các diễn đàn không chính thống, tránh bị kẻ gian lợi dụng lừa đảo. Tất cả những cái nội dung.
Vấn về chính sách, về thủ tục trên các trang mạng xã hội hoặc là cổng thông tin điện tử của ngành hoặc của riêng Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi đều thực hiện miễn phí, không thu bất kỳ một cái lệ phí nào của người dân. Thứ hai, cái khuyến nghị thứ hai là người dân chỉ nên truy cập vào các trang chính thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng như của Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm.
Và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua các kênh.
Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam, baohiemxahoi.gov.vn.
Các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, fanpage Facebook tại địa chỉ www.
bảo hiểm xã hội việt nam bảo hiểmxãhội gov vn
Zalo Official Account, ứng dụng VSSID, bảo hiểm xã hội số, số hotline.
900 9068. Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam Vũ Nguyễn Trường Giang và Điều Đô để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 11 tháng 4, sau khi đã nhậu, Điểu Đô điều khiển xe máy chở theo một người.
Đến khu vực chốt đo nồng độ cồn, Đô không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Đâm bị thương Trung úy Nguyễn Hùng Anh, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phước Long.
Cũng trong đêm đó, tại điểm chốt đo nồng độ cồn trên, tổ công tác kiểm tra nồng độ cồn của Vũ Nguyễn Trường Giang.
Trong lúc đó, Giang đã có hành vi chống đối, dùng lời lẽ xúc phạm và tấn công lại lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, Giang và Đô tỏ thái độ ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận do nhậu say không làm chủ được bản thân.
Mất kiểm soát hành vi nên đã có hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau sự cố trưa nay, hai toa tàu SE1 chạy hướng Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh bị chật đường ray tại gác chắn Điện Biên Phủ cách ga Huế khoảng gần 1 km về phía nam.
Đến 2 giờ chiều, tất cả 355 hành khách đã được ngành đường sắt vận chuyển bằng ô tô từ ga Huế vào ga Đà Nẵng để tiếp tục lộ trình.
Sau khi hỗ trợ đưa người dân ra khỏi tàu an toàn, lực lượng Cục Cảnh sát Giao thông đã đo nồng độ cồn của ban máy.
Gồm trưởng tàu Lê Xuân Quyết.
Nguyễn Kiều Bách thuộc xí nghiệp đầu máy Hà Nội và phụ tàu. Bước đầu xác định những người này không vi phạm về nồng độ cồn.
Thời điểm xảy ra sự cố, tàu vừa ra khỏi bảng hiệu phía nam của ga Huế và chạy với tốc độ chậm.
Sự cố xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa nay, tàu se 1 chở theo 355 hành khách chạy hướng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi rời khỏi ga Huế khoảng 15 phút, đến đoạn đường sắt giao với đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế.
Thì bất ngờ chật bánh khỏi đường dây tại hai toa tàu.
Tại hiện trường, các toa tàu bị lật nghiêng và đến 1 giờ chiều, hai cẩu nặng hơn 100 tấn đã xử lý thành công hai toa tàu bị chật đường ray và thông tuyến trở lại.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và Công an thành phố Huế cùng ngành đường sắt đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của sự việc.
Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa tổ chức phiên tòa xét xử bị cáo Lê Hồng Dương, trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, do thiếu tiền tiêu xài, Lê Hồng Dương đã bàn bạc với một đối tượng trên địa bàn thành phố Thái Bình sử dụng căn cước công dân và bằng lái xe giả, thuê một xe Innova rồi mang đi cầm cố.
Sau khi nhận được tiền, Dương chi tiêu cá nhân rồi bỏ trốn. Đến ngày 22 tháng 3 năm 2021, Dương đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đầu thú và đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng xử phạt 36 tháng tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sau khi mở rộng điều tra, hoàn thiện hồ sơ, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng tiếp tục tuyên phạt Lê Hồng Dương 12 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng là Đinh Tiến Sơn, Nguyễn Phước Hải và Nguyễn Quang Dũng vừa bị phòng an ninh điều tra công an tp Hà Nội khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong số này Dũng là chủ mưu, nguyên là phóng viên của báo Pháp luật Việt Nam, hiện là cộng tác viên tạp chí Doanh nghiệp và Thương hiệu Nông thôn.
Còn Hải là hội viên tri hội tạp chí điện tử, thương hiệu và pháp luật.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Dũng nắm quyền quản trị 18 trang web, trong đó có website xây dựng và đô thị.net.
Có giao diện giống các trang báo chính thống như Thanh tra Chính phủ, Tạp chí Xây dựng và Đô thị, báo Pháp luật.
Theo Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội, hành vi của ba đối tượng trên diễn ra từ năm 2019 đến nay.
Để dễ dàng hoạt động, các đối tượng đã phân chia nhau từng công việc cụ thể.
Nếu đạt được mục đích thì Hải và Sơn mỗi người 20%, Dũng hưởng 60%.
Bên cạnh đó, Công an tp Hà Nội khuyến cáo các đơn vị quản lý xây dựng trên địa bàn.
Nếu có cá nhân tự xưng là cộng tác viên, nhân viên các báo đăng tải bài phản ánh và đến gặp yêu cầu đưa tiền để gỡ bài.
Thì cần cảnh giác báo cơ quan công an để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Bốn đối tượng này là Cao Văn Viên, Nguyễn Ngọc Hiếu, Nguyễn Văn Ngọc và Ao Thành Đạt.
Nghi vấn liên quan đến vụ trộm 18 tấn sắt và một xà lan có tổng giá trị khoảng 150 triệu đồng.
Đây là vật chứng trong vụ án cầu Gành cũ bị xà lan đâm sập vào tháng 3 năm 2016.
Đang được lưu giữ tại bãi ven sông Đồng Nai.
Được một người rủ đi trộm cắp số tài sản trên, các đối tượng này đã chuẩn bị bình gió đá.
Máy cắt sắt để cắt các nhịp cầu gành thành từng đoạn sắt ngắn.
Rồi dùng tàu vận chuyển đến các địa điểm khác bán cho người thu mua phế liệu.
Mỗi ngày các đối tượng lấy được khoảng từ 350 đến 600 kg sắt bán ra ngoài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Những năm qua, thông qua công tác kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an Việt Nam đã phát hiện điều tra hơn 40 vụ sản xuất trái phép chất ma túy.
Trong đó phần lớn là các vụ sản xuất ma túy tổng hợp từ tiền chất trôi nổi trên thị trường.
Hoặc bằng cách là chiết xuất tiền chất từ thuốc tân dược.
Thực tế này đang đặt ra yêu cầu cấp bách trong công tác quản lý, kiểm soát chặt chẽ tiền chất.
Không để tội phạm có cơ hội lợi dụng điều chế sản xuất ma túy tổng hợp.
Đây là tang vật trong chuyên án sản xuất ma túy do Công an Hà Nội đấu tranh triệt phá. Trong số này.
Có rất nhiều các loại hóa chất từ dạng bột đến dạng chất lỏng đã được các đối tượng triệt để lợi dụng để sản xuất trái phép chất ma túy.
Tình trạng các đối tượng tổ chức sản xuất ma túy từ các loại hóa chất, tiền chất đang có diễn biến phức tạp.
Dưới cái sự am hiểu nhất định về kiến thức về hóa chất.
Các đối tượng đã tẩm ướp và chưng cất để sản xuất ra một cái loại chất ma túy dưới cái dạng là thảo mộc và tên được gọi là cần.
Tên được gọi là Tô Bọc.
Cô hoặc là cỏ mỹ.
Rồi là các đối tượng cũng kết hợp giữa các hóa chất với các thảo mộc.
Và chưng cất ở dưới cái nhiệt độ để tạo ra một cái tinh dầu.
Và trên cơ sở từ cái tinh dầu này là các đối tượng để bơm vào các thuốc lá.
Những cái điếu thuốc lá điện tử hay được gọi là pot để bán ra thị trường.
Theo thống kê của ngành hải quan, từ đầu năm 2023 đến nay.
Nước ta đã nhập khẩu 92.930 tấn và 296.
Lít tiền chất với mục đích sử dụng chủ yếu ở các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Chính từ nguồn đầu vào của tiền chất với số lượng lớn như vậy.
Dễ dẫn đến rủi ro để tội phạm lợi dụng tổ chức sản xuất ma túy trong nước là rất cao.
Cái việc sản xuất trái phép chất ma túy thì trước đây hầu hết là ở nước ngoài.
Thế tuy nhiên những năm gần đây do cái lượng người nghiện, người sử dụng ma túy tăng lên ở trong nước.
Cho nên là cái việc các đối tượng ở trong nước cũng đã tìm cách để sử.
Sản xuất các chất ma túy ở trong nước.
Bởi vì các chất ma túy sản xuất từ tiền chất thì nó rất là nhanh.
Và cái nguồn tiền chất ở trong nước thì cũng sẵn có.
Thế tuy nhiên chúng ta đã quản lý rất chặt, nhưng đâu đó thì cái việc mà đã xuất hiện một số vụ.
Chính vì vậy chúng ta phải làm gì? Phải kiểm soát chặt chẽ các chất, các tiền chất và hóa chất.
Tính đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 44 vụ sản xuất ma túy tổng hợp trong nước.
Trong đó có những vụ sản xuất với quy mô lớn do đối tượng người nước ngoài.
Tổ chức điều hành.
Trước những diễn biến này, hiện nay hoạt động kiểm soát.
Quản lý tiền chất của các cơ quan chức năng đã được tăng cường.
Tuy nhiên trên thực tế, do nguồn tiền chất phong phú đa dạng và việc mua bán còn diễn ra lòng vòng.
Nên công tác quản lý còn gặp nhiều khó khăn.
Với vai trò là tổ trưởng tổ kiểm soát liên ngành.
Chúng tôi cũng đã có những buổi làm việc với các bộ ngành liên quan.
Các cái cục của Bộ Công Thương, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Thế rồi là một số các cái cục liên quan.
Có cái chức năng, nhiệm vụ kiểm soát cái đầu vào tiền chất.
Thì cái này cũng đang là một cái lĩnh vực mà đáng phải quan tâm.
Và ở đây thì ngoài ra thì đối với những cái chất mà ma túy mới thu giữ được.
Thì chúng tôi kịp thời phối hợp với Viện Khoa học Hình sự.
Đấy là giám định và có cái thông báo toàn quốc.
Đồng thời cũng sẽ tính toán để đề xuất các cái bộ ngành.
Kiến nghị và đề xuất chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ đưa vào cái danh mục cấm các cái tiền chất về ma túy.
Ma túy tổng hợp giờ đây được các đối tượng điều chế và sản xuất trong nước.
Sau đó núp bóng các loại thực phẩm từ đồ uống, bánh kẹo.
Đến các loại thực phẩm chức năng hay thuốc lá điện tử.
Điều này gây ra rất nhiều hệ lụy.
Chính vì vậy mới đây, tổ công tác liên ngành phối hợp kiểm soát các hoạt động hợp pháp.
liên quan đến ma túy trung ương đã tổ chức hội nghị.
Và đề ra nhiều giải pháp quản lý tiền chất.
Công tác này đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Và có trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Nhằm đảm bảo sự phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Và hiệu quả trong công tác phòng chống ma túy.
Chuyển sang những nội dung khác, thông tin từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Tập đoàn này đã có quyết định điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Từ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 5, mức điều chỉnh tương đương với mức tăng 3%.
So với giá điện bán lẻ bình quân hiện hành.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3, Bộ Công Thương đã công bố kết quả kiểm tra.
Chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và 2022 của EVN theo quy định.
Kết quả kiểm tra chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2021 và năm 2022 của EVN.
Cho thấy giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2022 là 2.032,26 đồng một kwh.
Tăng 9,27% so với năm 2021.
Điều này cũng dẫn đến kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh của EVN năm 2022.
Lỗ tới hơn 26.462.
Trong khi đó, từ 3 giờ chiều nay, giá xăng và các mặt hàng dầu trong nước tiếp tục đi xuống.
Cụ thể, giá xăng RON 953 giảm 1.319 đồng mỗi lít xuống còn 22.320 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 giảm 1.251 đồng một lít với giá mới là 21.437 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 1.143 đồng về mức 18.254 đồng một lít.
Ngoài ra dầu hỏa giảm 952 đồng một lít, giá mới là 18.528 đồng một lít.
Còn dầu ma rút giảm 334 đồng xuống còn 15.509 đồng một kg.
Ở kỳ điều hành này, quỹ bình ổn áp dụng với xăng E5 RON 92 và xăng RON 953 là 500 đồng một lít.
Trong khi các mặt hàng dầu là 300 đồng một lít một kg.
Ở chiều ngược lại, nhà điều hành tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.